Với hệ thống giáo lý, triết học, văn hóa Phật giáo, nhất là Phật giáo giai đoạn thời Lý, Trần đã cống hiến cho xã hội những giá trị không thể phủ nhận.
Giáo lý Phật giáo thực sự đã đi vào xã hội người Việt, xây dựng nếp sống đạo đức, giúp con người khai mở nguồn sáng tạo trong việc xây dựng văn hóa trí tuệ, bảo đảm an sinh, hướng tới một nền kinh tế hạnh phúc.
Trong lịch sử thời Lý, Trần là thời kỳ xuất hiện nhiều vị cao tăng xuất thân từ tầng lớp quý tộc.
Các vị vua anh minh như Phật Hoàng Trần Nhân Tông đã biết vận dụng, chọn lọc tư tưởng nhập thế phù hợp với thời đại của Phật giáo để làm hệ tư tưởng chủ đạo của quốc gia Đại Việt.
Nhờ vậy mà các biện pháp thúc đẩy sự phát triển kinh tế xã hội, văn hóa đều phát huy hiệu quả, góp phần xây dựng Đại Việt thành quốc gia độc lập, cường thịnh, đoàn kết, nhiều lần đánh tan quân xâm lược.